Công tác đưa tù binh Nga từ Ukraine trở về sẽ vẫn được tiếp tục.
Đây là tuyên bố của Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng thuộc Duma Quốc gia Hạ viện Nga.
Sau vụ rơi máy bay của nước này ở vùng Belgorod, giáp biên giới Ukraine.
Trong khi đó, nhà chức trách Nga cho biết các bộ phận có thể là thuộc tên lửa phòng không.
Bắn rơi chiếc máy bay 276 đã được tìm thấy tại nơi chiếc máy bay rơi ở tỉnh Belgorod.
Hiện cơ quan chức năng đang tìm kiếm tất cả các mảnh vỡ của chiếc máy bay.
Cũng như các cấu trúc kim loại tại nơi máy bay rơi và đã tìm thấy các bộ phận.
Cho thấy có tác động từ bên ngoài vào máy bay.
Chúng sẽ được gửi đi để giám định.
Các chuyên gia quân sự và điều tra hình sự cũng tham gia tìm kiếm các cấu trúc kim loại để phân tích.
Cơ quan an ninh Ukraine vào ngày 25 tháng 1 cũng thông báo đã mở vụ án hình sự.
Về vụ rơi máy bay chở 65 tù binh Ukraine tại tỉnh Belgorod của Nga.